Công an tp Huế vừa xác minh làm rõ nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô gây mất trật tự an toàn giao thông.
Vào tối ngày 9 tháng 8, tại một số tuyến đường thành phố Huế, nhóm thanh thiếu niên điều khiển 3 xe mô tô.
Có hành vi lạng lách đánh võng trở quá người quy định, không đổi mũ bảo hiểm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau một thời gian xác minh, đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã làm rõ.
Ba thanh thiếu niên điều khiển phương tiện gồm Phạm Nguyễn Anh Thiên sinh năm 2005.
Cao Khả Bôn sinh năm 2006, Đặng Duy Quốc Khánh sinh năm 2007, cùng chú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã lập biên bản xử lý số thanh niên này.
Các lỗi chạy dàn hàng ngang từ 3 xe trở lên, lạng lách đánh võng, không có giấy phép lái xe và không đội mũ bảo hiểm.